Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng khẳng định đường dây 500 kV mạch 3 là một công trình trọng điểm quốc gia có ý nghĩa hết sức quan trọng trong việc bảo đảm nguồn điện, phục vụ phát triển kinh tế xã hội cho khu vực phía Nam.
Dự kiến thời gian hoàn thành đường dây này vào tháng 6 năm 2020, tuy nhiên tiến độ hiện đang bị chậm. Phó Thủ tướng yêu cầu Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng và tỉnh Quảng Nam cần quyết liệt hơn nữa trong việc triển khai các phương án bồi thường, tái định cư, sớm hoàn tất việc bàn giao mặt bằng để nhà thầu đẩy nhanh tiến độ thi công.
Trước đó, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã cùng đoàn công tác đến tặng quà, động viên tinh thần cán bộ, công nhân đang thi công đường dây tại xã Hòa Phú, huyện Hòa Vang.